Các cái tổ chức xã hội này và để chúng ta tạo điều kiện. Còn 12 năm để hướng đến mục tiêu phát triển bền vững năm 2030, chính phủ và các cơ quan bộ ngành cần có những hành động quyết liệt hơn nữa trong việc quản lý và thực hiện cụ thể các mô hình.
Cũng như tiếp thu, ghi nhận những bài học từ các mô hình đã được thực hiện thành công.
Từ đó tạo điều kiện để các tổ chức xã hội phát huy thế mạnh của mình, nhân rộng ra nhiều địa phương.
Để phát triển bền vững thực sự trở thành mục tiêu chung của chính phủ và toàn dân. Thưa quý vị, nước ta đã và đang nỗ lực thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững. Tuy nhiên có thể thấy để đạt được tất cả các tiêu chí phát triển bền vững thì còn rất nhiều điều phải làm phía trước, và nhất là khi nước ta vẫn đang.
Sức khó khăn, một số hộ dân do không thể tìm được nơi ở khác nên bất đắc dĩ vẫn phải cố gắng bám trụ lại tại khu vực bị sạt lở này, dù biết tính mạng của họ có thể bị đe dọa bất cứ lúc nào. Sau khi rời đi do sạt lở, hơn một tháng nay, ông Trương Văn Miên lại quay về ngôi nhà cũ.
Phía trước nhà ông Miên bây giờ là hàng trăm bao cát được người dân dùng để gia cố tạm.
Trong khi chờ dự án kè chống sạt lở được khởi công.
Đều di dời thì vô nhà con ở tạm thôi.
Thì thấy không có gì 2 tháng rồi không có gì nó trở về đó ở lại.
Tái định cư cho người dân đó cũng chính quyền cũng lúc đầu thấy quan tâm lắm.
Nhưng mà về sau này thấy.
Cũng sao mà chưa thấy có tín hiệu gì cho người dân.
Có những người còn khó khăn lắm, tại vì ta không có chỗ nương tựa đó.
Rồi buộc lòng ta phải về bám cái chỗ này ở rất là nguy hiểm.
Hiện vẫn còn ít nhất 3 hộ khác vẫn sinh sống tại đây.
Trong đó có hộ gia đình của ông Nguyễn Trí Đức.
Là một trong những người bị thiệt hại nặng nhất do sạt lở vào hồi tháng 5 vừa qua.
Cơ sở may của gia đình ông Đức giờ cũng đã hoạt động trở lại.
Căn phòng khách rộng khoảng 15 m hai.
Được tận dụng làm nơi sản xuất.
Phía ngoài sạt lở đã lấn vào sát hành lang căn nhà.
Mà cái sụp đổ thì nó cũng chưa có mà ảnh hưởng tới cái lớn về cái nhà của mình.
Nó chỉ sụp ở phía trước hàng ba thôi, sụp con đường rồi sụp hàng ba thôi.
Thành ra cái nhà mình vẫn còn, cho nên là mặc dù rất là meo.
Nhưng mà mình cũng phải ở lại để mà mình làm.
Các hộ dân chỉ dám ở đây vào ban ngày.
Ban đêm thì đến ngủ tạm ở nhà người quen.
Chính quyền địa phương đã vận động.
Nhưng những hộ dân này vẫn không muốn rời đi.
Chúng tôi cũng đã làm việc với chính quyền địa phương.
Và trực tiếp làm việc với các hộ dân ở đây.
Thì đã hỗ trợ tiền để cho di dời đi nơi khác.
Trên cái tuyến này thì cũng không có phát hiện là người dân còn có sinh sống.
Chỉ một số là người ta đi ra cái nhà phía sau.
Nối liền kề với nhà đó.
Thì người ta sinh sống phía sau.
Thì cái nhà trước thì có người ta có thể là lui tới để người ta đi ra ngoài thôi.
chứ không phải là người ta sinh sống trực tiếp tại những căn nhà đó

Thành phố Cần Thơ đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ dự án xây kè và làm lại con đường mới.
Tuy nhiên, trong thời gian dự án triển khai.
Việc người dân cố tình ở lại khu vực này là hết sức nguy hiểm.
Bởi thiên tai không thể lường trước.
Và người dân không nên đánh cược tính mạng và tài sản của mình thêm một lần nữa.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
đón xem chương trình vì môi trường bền vững phát sóng mười h sáng thứ bảy hàng tuần trên kênh truyền hình nhân dân
Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm trở lại đây, rất nhiều những hoạt động tái chế.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân đã được thực hiện tại nhiều nơi trên khắp cả nước.
Những sản phẩm tái chế không chỉ giúp giảm thiểu nguồn thải ra môi trường.
Mà còn giúp sản sinh ra những vật dụng nhu yếu phẩm cần thiết.
Giúp cải thiện đời sống của những hộ nghèo khó khăn tại vùng sâu vùng xa.
Là một người Singapore, anh Stephen Feng đã đi qua rất nhiều quốc gia.
Để mang những sáng kiến tái chế của mình đến với cộng đồng.
Và khi đến với Việt Nam, anh cũng đã truyền cảm hứng hành động vì môi trường đến với rất nhiều người.
Tại một khách sạn thuộc thị trấn Sapa trong một ngày cuối tuần.
Cả giám đốc và rất nhiều nhân viên khách sạn đều tập trung để cùng nhau tìm hiểu về quy trình.
Tái chế những bánh xà phòng đã sử dụng thành xà phòng mới.
Trong những hoạt động xã hội liên quan đến tái chế như thế này.
Người ta thường thấy sự xuất hiện của anh Stephen Fang.
Một người Singapore đã từng thực hiện rất nhiều hoạt động thiện nguyện và bảo vệ môi trường tại Việt Nam.
Nhiều khách sạn rất sang trọng, nhưng xung quanh đó có thể là nơi ở của rất nhiều người nghèo.
Và các khách sạn này thải ra rất nhiều đồ có thể tận dụng lại cho người nghèo.
Tôi thấy rằng việc tận dụng này không chỉ giúp cho người nghèo có thể kiếm sống.
Cuộc sống của trẻ em được cải thiện, mà còn có thể giúp hạn chế các chất thải, bảo vệ môi trường xung quanh.
Trung bình mỗi năm, một khách sạn sử dụng từ 1 đến 3 tấn xà phòng.
Trong đó từ 100 đến 300 kg là xà phòng đã sử dụng bị vứt đi, gây ô nhiễm nguồn nước và đất.
Thế nhưng từ hoạt động tái chế này, những miếng xà phòng đã qua sử dụng sẽ được làm sạch và ép lại thành những bánh xà phòng mới, nhiều màu sắc và mùi hương.
Tái chế xà phòng là việc mà nhiều quốc gia đã thực hiện, nhưng Stephen Fang lại dùng phương pháp máy ép tay để ép bánh xà phòng.
Bởi như vậy sẽ hạn chế sử dụng năng lượng và đơn giản hơn, ai cũng có thể làm được.
Không chỉ tái chế xà phòng, các sáng kiến tái chế khác của Stephen cũng đã được nhiều khách sạn thực hiện.
Như sử dụng ga trải giường, vỏ chăn gối để may quần áo, túi xách, làm viên nhiên liệu đốt từ bã cà phê.
Tất cả điều đó là vì môi trường Việt Nam. Thử nghĩ xem, ở Việt Nam có bao nhiêu khách sạn?
Mỗi khách sạn thải ra từ 7 đến 10 tấn rác mỗi năm. Giờ họ cùng chung tay tái chế và giúp nhiều người.
Rác thải không còn bị đổ đi mà giúp cho nhiều người có xà phòng để sống sạch hơn, có chỗ nằm ấm hơn và có nhiên liệu để đun nấu.
Tôi nghĩ rằng đây là một chương trình rất tốt, bởi vì ở Sapa có rất nhiều người có hoàn cảnh khó khăn.
Và chúng tôi tự hào là đơn vị đầu tiên tại Sapa triển khai chương trình thiện nguyện này, giúp bảo vệ môi trường và đóng góp cho người dân.
Dự án làm xà phòng tái chế được đặt tên là xà phòng hy vọng. Và cũng như cái tên của nó, những bánh xà phòng mới được tái chế sẽ đến với nhiều người dân trên mọi miền của Tổ quốc.
Dù chỉ là những món quà nhỏ nhưng chứa đựng những hy vọng về sự thay đổi, về nhận thức sống sạch hơn.
Sống xanh hơn.
Ấn tượng về anh Stefan thì tôi nghĩ rằng là có cái ấn tượng rất lớn là anh ấy cực kỳ nhiệt huyết, rất là hoạt ngôn, rất là mạnh mẽ, tính cách rất là mạnh mẽ, và đôi khi thì rắn. Nhưng.
Nhưng thật sự ẩn trong anh ấy là một cái tâm hồn mà tôi nghĩ rằng là anh cũng làm rất nhiều năm cho vấn đề y tế cộng đồng, rồi vấn đề về hỗ trợ phát triển xã hội.
Cho nên anh ấy thật sự là cái người rất nhiệt huyết.
Và tôi nghĩ rằng là những cái người đó họ có thể truyền lửa cho rất nhiều người.
Stephen Fang thường được biết đến với biệt danh Soap Guy, người đàn ông xà phòng.
Vì với xà phòng và những sáng kiến khác, anh đã giúp người nghèo ở nhiều quốc gia có cuộc sống sạch hơn, xanh hơn và ổn định sinh kế.
Và khi đến với Việt Nam, Stephen Fang cũng đã truyền cảm hứng cho rất nhiều người để cùng chung tay chia sẻ và bảo vệ môi trường.
Quý vị thân mến, những hình ảnh về những sáng kiến tái chế vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng chương trình ngày hôm nay.